Covid 19, trong đó có 7 ca tại khu cách ly và 4 ca tại.

Việc thiết lập vùng cách ly y tế tại phường Thổ Quan từ 19 giờ ngày 14 tháng 9 để phòng chống dịch COVID-19. Theo đó, vùng cách ly y tế gồm toàn bộ ngõ Trung Tả và từ số nhà 3 đến số nhà 45 đường ven Hồ Văn Trương. Vùng cách ly y tế này có tổng số là 410 hộ gia đình với 1.330 nhân khẩu. Cũng trong ngày hôm nay 15 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định Ngô Hoàng Nam đã ký quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa tạm thời 5 phường bao gồm Hải Cảng, Trần Hưng Đạo, Đống Đa, Nguyễn Văn Cừ và Ngô Mây để tầm soát toàn dân nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian thực hiện là 48 giờ kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Quyết định này được đưa ra sau khi xuất hiện nhiều chuỗi lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng ở năm phường này.
Các trường hợp lây nhiễm liên quan đến một tài xế xe tải ở tổ 18 khu vực 4 thuộc phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Cho đến sáng ngày hôm nay 15 tháng 9, thành phố Quy Nhơn đã có 46 ca mắc COVID-19 liên quan đến ổ dịch nguy hiểm này.
Từ hôm nay 15 tháng 9 đến hết ngày 21 tháng 9, thành phố Đà Nẵng tiến hành tiêm mũi 1 vaccine.
AstraZeneca cho gần 200.000 người.
Đây là đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Đà Nẵng.
Và sẽ tiêm cho tất cả người dân từ 18 cho tới 65 tuổi, không theo các nhóm đối tượng ưu tiên như trước đây.
Trong đợt này, thành phố Đà Nẵng đã giao cho Ủy ban nhân dân các quận huyện chủ trì xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho tất cả người dân.
Trên địa bàn từ 18 đến 65 tuổi với mục tiêu tiêm nhanh, tiêm đủ, kịp thời cho người dân.
Địa phương đã chủ động về cơ sở vật chất, nhân lực và rà soát lập danh sách đầy đủ, không bỏ sót một ai.
Để bảo đảm an toàn, hiệu quả trong quá trình tiêm vaccine, ngành y tế thành phố đã bố trí 120 điểm tiêm.
Tại tất cả các quận huyện trên địa bàn, chia thời gian tiêm chủng theo từng khung giờ để tránh tập trung đông người.
Đảm bảo khoảng cách, phòng lây nhiễm bệnh Covid-19 trong quá trình tiêm chủng.
Công tác chuẩn bị rồi đón tiếp chúng tôi, rồi tổ chức thực hiện cái việc tiêm chủng rất là bài bản, rất là.

Như thế này thì lượng tiêm vaccine và số lượng cũng như chất lượng.
Chắc chắn ở Đà Nẵng sẽ rất là tốt đẹp và thành công.
Trong cái tình hình dịch thì Đà Nẵng bây giờ là chích tiêm cho người dân như vậy.
Nó kịp thời như vậy là rất là đáng quý.
Tại vì người dân ai cũng mong muốn như vậy, như vậy rất là tốt rồi.
Hiện tại, các địa phương cũng đã lên danh sách những người nước ngoài đang cư trú trên địa bàn.
Để nhanh chóng thực hiện tiêm chủng cho nhóm đối tượng này.
Sắp tới Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp nhận số lượng vaccine rất lớn.
Vì vậy thành phố cũng kêu gọi lực lượng y tế tư nhân.
Đặc biệt là những người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine đăng ký hỗ trợ cho thành phố.
Trong chiến dịch đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, mau chóng đạt được miễn dịch cộng đồng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam nhóm 4 đối tượng nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Ở khu vực cảng Hòn La về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhóm 4 đối tượng này là Phan Sinh Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thành Phát.
Có trụ sở tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, Ngô Mạnh Linh, Phạm Văn Hân, Trần Ánh Phúc.
Cơ quan công an cũng tiến hành khám xét tại ba địa điểm gồm chỗ ở và nơi làm việc của Phan Sinh Thành.
Và chỗ ở của Ngô Mạnh Linh và đã thu giữ một số đao kiếm, nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó vào lúc 14 h 40 phút ngày 11 tháng 8, Công an huyện Quảng Trạch nhận được tin báo kêu cứu của các bị hại.
Về việc bị một nhóm đối tượng vô cớ dùng hung khí đuổi đánh ngay trên tàu khi đang neo đậu tại vùng biển huyện Quảng Trạch.
Làm một số người bị thương, trong đó có một người bị thương tích nặng.
Công an huyện Quảng Trạch đã phối hợp với lực lượng biên phòng Ròn tiến hành ứng cứu và đưa người đi cấp cứu chữa trị.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đây là nhóm đối tượng do Phan Sinh Thành cầm đầu.
Nghi vấn bảo kê cưỡng đoạt tài sản ở khu vực cảng Hòn La trong thời gian gần đây.
Công an huyện Quảng Trạch đã xác lập chuyên án đấu tranh điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, trong quá trình cơ quan công an đang củng cố tài liệu hồ sơ thì nhóm đối tượng này lại ngang nhiên vô cớ gây thương tích cho người khác.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận hành vi đã dùng dao kiếm, móc sắt đánh đập gây thương tích cho những người đi tàu nói trên.
Thêm một vụ hỗn chiến đã được ngăn chặn.
Kịp thời vào chiều ngày hôm qua, nhóm thanh niên gồm 23 đối tượng với nhiều hung khí hẹn nhau trên bãi biển xã Phổ An, thị xã Đức Phổ đã bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện.
Do có mâu thuẫn từ trước với Đỗ Tiến Phát 16 tuổi trú tại thị xã Đức Phổ, nhóm của Tùng gồm 15 người đã hẹn đánh nhau với nhóm của Phát gồm 7 thanh niên.
Hai nhóm hẹn nhau tại bãi biển thôn Hội An 2, xã Phổ An.
Nhóm của Tùng mang theo 7 con dao, kiếm, mã tấu các loại.
Còn nhóm của Phát mang theo ba con dao tự chế để chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an xã Phổ An nhanh chóng triển khai lực lượng, kịp thời phát hiện ngăn chặn, không để hai nhóm thanh niên thực hiện hành vi hỗn chiến.
Trong những ngày qua liên tiếp đã xảy ra.
Các vụ sét đánh thương tâm khiến nhiều người tử vong tại chỗ và nhiều người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tại huyện Gia Lâm, Hà Nội, sáng nay Chủ tịch UBND xã Kiêu Kỵ xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc một đôi nam nữ tử vong khi đang đi trên đường nghi do bị sét đánh.
Tại hiện trường, phần mũ bảo hiểm của nạn nhân bị thủng và có dấu hiệu bị cháy xém.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết trước khi vụ việc thương tâm xảy ra, người dân nghe thấy hai tiếng sét lớn.
Trong khi đó tại huyện Bảo Lâm, nơi vùng sâu của tỉnh Cao Bằng, vừa xảy ra mưa rông, sấm sét đánh trúng một cô gái dân tộc Mông tử vong tại chỗ.
Nạn nhân là chị Vừ Thị Mị, sinh năm 2000, ở xóm Nà Mấu, xã Mông Ân, đi chăn bò trên bãi cỏ cách nhà khoảng 1 km.
Bất ngờ chị Mị bị sét đánh trúng người.
Sau 2 tiếng trời hửng nắng, người dân địa phương phát hiện nạn nhân bị cháy đen nằm bất động trên bãi cỏ.
Công an xã Mông Ân cùng lực lượng chức năng đã khám nghiệm tử thi, đưa nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 9, một nhóm 12 người dân xóm Đừng, xã Thống Nhất, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình lên đồi trồng keo thì trời xuất hiện mưa kèm sấm sét.
Trong lúc trú mưa, một người bị sét đánh tử vong, hai người khác bị thương.
Diễn biến phức tạp. Sau những đợt nắng nóng thường xuyên thì sẽ diễn ra các trận dông lốc kèm sấm sét.
Và sét là hiện tượng thời tiết cực đoan ngẫu nhiên nên không có vị trí an toàn tuyệt đối để tránh sét.
Tuy nhiên thì việc chủ động tìm nơi an toàn để phòng tránh sét khi gặp trời mưa rông thì sẽ làm giảm đáng kể khả năng bị sét đánh và tránh được những tổn thương về sức khỏe.
Cụ thể, khi mà gặp trời giông sét thì người dân đang làm ngoài đồng nếu không tìm được chỗ trú ẩn phải tránh xa các cây cao, không đứng ở đỉnh đồi, không đứng ở các vùng đất trống trải, vứt bỏ các vật dụng kim loại trong người như là cuốc, xẻng, xà beng.
Khi ở trong nhà thì bà con nên đứng xa cửa sổ, tránh cửa ra vào, tránh xa các đồ dùng điện và tránh xa các chỗ ẩm ướt như là buồng tắm, bể nước, vòi nước, không nên dùng điện thoại trừ trường hợp rất cần thiết và rút phích cắm toàn bộ các thiết bị điện. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua thì do ảnh hưởng của cơn bão số 5 trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.